Viện Kiểm sát Nhân dân tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa ban hành cáo trạng truy tố Phan Thị Tứ.
Trú tại huyện Cẩm Mỹ về tội cưỡng đoạt tài sản.
Khoảng tháng 3 năm ngoái, Tư làm quen với một người đàn ông 63 tuổi trú tại thành phố Biên Hòa.
Tư đã bí mật quay lại cảnh quan hệ giữa hai người để thực hiện ý định tống tiền.
Đến ngày 11 tháng 4 năm 2021, Tư làm giả kết quả siêu âm có thai.
Dùng clip nóng đe dọa yêu cầu nạn nhân đưa 300 triệu đồng.
Trong lúc hai bên đang thực hiện giao dịch tại một quán cà phê thuộc phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Thì Tư bị công an bắt giữ.